Trú tại huyện Hàm Bắc Thuận, tỉnh Bình Thuận, để điều tra về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ hơn 1.300 tài liệu giả các loại, gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, căn cước công dân, tem chống giả, các văn bằng, chứng chỉ cùng rất nhiều công cụ, máy móc để in ấn các loại giấy tờ giả như máy in, máy ép plastic, con dấu, máy in nổi.
Đây là đối tượng làm giấy tờ giả chuyên nghiệp.
Có thể làm bất cứ loại giấy tờ nào khi có yêu cầu. Em lên Facebook ạ, đăng bài viết quảng cáo về giấy tờ, nội dung là đang làm những giấy tờ bằng lái xe rồi giả, thì họ sẽ liên hệ cho em qua Zalo hoặc là qua Facebook, rồi họ gửi.

Liên quan đến đường dây này, trước đó, cơ quan an ninh điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức do đối tượng Trần Thị Kim Hoa, 48 tuổi, trú tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn thông qua mạng xã hội đã đặt Trần Đình Thành làm giả gần.
20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng của các bị hại ở xã Mỹ Đức và xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ. Xác định đây là một cái vụ án vô cùng khó khăn phức tạp.